Tin an ninh trật tự, vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo trong vụ án công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á, chuyển sang phần tranh luận.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Mức án đề nghị cao nhất là 30 năm tù đối với Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Việt Á.
Cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bị đề nghị từ 19 đến 20 năm tù về tội nhận hối lộ.
Hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng và Phạm Công Tạc, cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ đều bị đề nghị mức án từ 3 đến 4 năm tù.
Về cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ba bị cáo bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ gồm Nguyễn Văn Trịnh, cựu trợ lý Phó Thủ tướng, bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù, Phạm Xuân Thăng, cựu Bí thư Tỉnh ủy Hải Dương và Phạm Mạnh Cường, cựu Giám đốc Sở Y tế tỉnh Hải Dương cũng bị đề nghị.
21 bị cáo khác cũng bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, bị đề nghị từ 18 tháng tù đến 7 năm tù giam.
Sau khi đại diện Viện Kiểm sát trình bày bản luận tội, các luật sư đã tham gia tranh luận, đưa ra các luận điểm nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm.